Tình hình mưa lũ tại miền Trung Tây Nguyên vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Tại Quảng Nam, mưa lũ đã làm cho 6 người thiệt mạng và nhấn chìm hàng nghìn ngôi nhà, công trình ở vùng hạ du.
Dù lúc này mưa lũ đã ngớt, thế nhưng tuyến đường bê tông bị mưa lũ cuốn trôi đã khiến cho 360 hộ dân ở thôn Đông Bình bị cô lập với bên ngoài.
Việc triển khai khắc phục thiệt hại gặp rất nhiều khó khăn, bất cập.
Tuyến đường bê tông huyết mạch nối giữa hai thôn Đông Bình và Hà Mỹ dài gần 300 m, rộng 9 m.
Tuyến đường này được bê tông đã tạo thuận lợi cho người dân thôn Đông Bình đi lại buôn bán thông thương với bên ngoài.
Tuy nhiên, trong đợt mưa lũ vừa qua đã cuốn trôi gần 90 mét đoạn đường bê tông phía thôn Hà Mỹ, làm cho 360 hộ dân ở thôn Đông Bình bị cô lập hoàn toàn.
Hồi giải phóng diễn trừ là qua sông qua đò là rất là khổ, mà nhân dân cực khổ quá, nhân dân đồng tình là chung là đắp cái đường này mà bên này đất thì chắc cháy.
Học sinh đi qua lại là không có cái gì đi được, còn buôn bán này công nhân đây cũng thất bại toàn bộ.
Mấy ngày nay mưa lũ lụt xuống ở trên kia xả nước thì nó xảy ra cái công việc đó.
Hiện bây giờ nó lở sạt này, nếu mà nói chung là mưa lũ cũng ít, nếu mà nó lớn lên chứ nữa, nó to chứ nữa.
Thì cái số đoạn đường đây từ cái nhà đây tay xuống là ba hết, không còn cái cửa mở hết.
Bây giờ nó xảy ra là cũng bó tay rồi, không có trách gì hết, nhưng mà có cái là mong cho các cấp chính quyền địa phương, nhà nước.
Quan tâm hỗ trợ làm thế nào sao này kè kiết cho nó kiên cố để làm bờ đập này cho nó kiên cố.
Trước sức tàn phá của dòng chảy.
Từng mảng bê tông và hàng dừa chắn nước dần bị cuốn trôi.
Nhiều mép đường giao thông ở thôn Hà Mỹ cũng đang sụt lún có nguy cơ trôi xuống sông.
Người dân Đông Bình muốn qua lại phải dùng thuyền.
Trước tình hình này, chính quyền xã Duy Vinh huy động hàng trăm thanh niên xung kích cùng với dân địa phương.
Dùng bao cát kè tạm tuyến đường nhằm hạn chế việc xói lở vào khu dân cư thôn Hòa Mỹ.
Trước mắt thì vận động bà con di chuyển của cái khu vực nguy cơ sạt lở.
Đồng thời là.
Vẫn dùng cót, vô bô và đổ xuống ngay khu vực suối lở để mà giữ tạm thời, tránh.
Thế là xúa lở sau thêm vào các hộ dân trong khu vực.
Theo dự báo mưa lũ vẫn còn diễn biến phức tạp.
Nếu xuất hiện lũ lớn thì tuyến đường Đông Bình Hà Mỹ sẽ tiếp tục sạt lở cuốn trôi.
Và hàng trăm hộ dân thôn Đông Bình, xã Duy Vinh, huyện Duy Xuyên.
Sẽ bị cô lập hoàn toàn với bên ngoài nếu mất tuyến đường này.